Hãng thông tấn nhà nước Anadolu của Thổ Nhĩ Kỳ lần đầu tiên công bố hình ảnh hai đối tượng bị cáo buộc tiếp tay cho cựu chủ tịch hãng ô tô Nissan Motor Carlos Ghosn bỏ trốn khỏi Nhật Bản nhằm tránh bị xét xử về các tội danh sai phạm tài chính.
Các hình ảnh trích xuất từ camera an ninh cho thấy hai đối tượng Michael Taylor và George Antoine Dayex đã có mặt tại cửa kiểm soát hộ chiếu sân bay Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Hãng tin Anadolu cho biết hai đối tượng Taylor và Zayek đi cùng với ông Ghosn từ Nhật Bản đến Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhưng sau đó họ đã đến sân bay chính của Istanbul và lên một chuyến bay khác của hãng hàng không Liban để tới Beirut.
Ông Ghosn, 65 tuổi, đã bất ngờ bỏ trốn khỏi Nhật Bản ngày 29 tháng 12 năm 2019 trong khi đang được tại ngoại chờ xét xử.
Giới chức Nhật Bản bắt giữ ông Ghosn với các cáo buộc gian lận tài chính.
trong quá trình điều tra lực lượng chức năng thổ nhĩ kỳ đã bắt giữ năm người tự nghi dịch lứu tới vụ bỏ trốn của ông ghosn